Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành kết luận điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Mắt tp hcm.
Cụ thể, bị can Nguyễn Minh Khải, giám đốc của bệnh viện này và các đồng phạm đã gây thiệt hại cho quỹ bảo hiểm y tế.
Và người bệnh hơn 14,2 tỷ đồng.
Theo đó, bị can Nguyễn Minh Khải, giám đốc Bệnh viện Mắt Tp hcm, đại diện chủ đầu tư là chủ mưu và các đồng phạm.
Gồm Võ Thị Trinh Nga, Phó Giám đốc Tổ trưởng Tổ chuyên gia, Phí Duy Tiến, Phó Giám đốc Tổ trưởng Tổ thẩm định.
Nguyễn Quốc Toàn, nguyên trưởng khoa phẫu thuật gây mê hồi sức, Chủ tịch Hội đồng đánh giá hàng mẫu.
Phan Thị Bích Hạnh, trưởng phòng tài chính kế toán, thành viên bên mời thầu; Nguyễn Đỗ Nguyên, trưởng khoa tổng hợp.
Tổ phó tổ chuyên gia phụ trách chấm kỹ thuật, đồng thời là thành viên hội đồng đánh giá hàng mẫu.
Lương Ngọc Tuấn, nguyên Phó trưởng phòng vật tư thiết bị y tế, thành viên Hội đồng đánh giá hàng mẫu.
Nguyễn Trí Dũng, Phó Giám đốc, nguyên trưởng khoa Glaucoma. Các bị can bị đề nghị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.